Tại huyện Bắc Trà My, tỉnh Quảng Nam, các lực lượng chức năng vừa tiến hành xác minh điều tra vụ khai thác gỗ trái phép trong rừng phòng hộ sông Tranh.
Thuộc thôn 5 xã Trà Giác do Ban Quản lý rừng phòng hộ sông Tranh quản lý.
Tại hiện trường của vụ khai thác gỗ trái phép có 16 phách gỗ dài khoảng 3 m, rộng 40 cm và 5 phách gỗ dài 5 m, rộng 15 cm được tập kết để chờ vận chuyển ra ngoài.
Dọc theo lối mòn vào rừng phòng hộ cũng có nhiều cây gỗ vừa bị chặt hạ chưa kịp chuyển đi, dấu vết vẫn còn mới.
Ngoài ra, một số gốc cây bị đốn hạ với dấu cưa đã cũ, cho thấy việc khai thác trái phép đã diễn ra nhiều tháng qua.
Được biết, khu vực bị khai thác gỗ trái phép đã được Ban Quản lý rừng phòng hộ sông Tranh ký hợp đồng giao khoán cho người dân bảo vệ.